Thưa quý vị, tin vui trong điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19 đó là vào sáng nay 28 tháng 3.
Bệnh viện Trung ương Huế đã tổ chức cho xuất viện trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 33, 58 tuổi, quốc tịch Anh.
Bệnh nhân khởi phát tại khách sạn Boutique thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam và được xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 ngày 7 tháng 3.
Đến 22 h ngày mười tháng 3, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 điều trị tại khu vực cách ly.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân không sốt, không ho, không khó thở, được điều trị hạ huyết áp.
Hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định và qua hai lần xét nghiệm đều có kết quả âm tính, đủ điều kiện để xuất viện.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng áp dụng ngay các biện pháp hạn chế tụ tập đông người, Hà Nội tiếp tục cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 4.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp khó lường.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo cần phải áp dụng ngay các biện pháp hạn chế tụ tập đông người kể từ 0 giờ ngày 28 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Vì thế tất cả các trường học ở các cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện việc cho học sinh nghỉ học các cấp cho đến hết ngày 15 tháng 4.
Tính tới sáng ngày hôm nay 28 tháng 3 thì số người chết do Covid-19 tiếp tục tăng mạnh ở Mỹ và châu Âu, nâng số ca tử vong toàn cầu lên 27.341 trong số gần 600.
Mỹ đã thay thế Italia ở châu Âu trở thành điểm nóng dịch bệnh của thế giới khi ghi nhận hơn 104.000 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 cao nhất thế giới.
Thứ hai là Italia với hơn 86.000 ca nhiễm, tiếp đến là Trung Quốc với hơn 81.000 ca nhiễm.
Tây Ban Nha trong ngày 27 tháng 3 cũng đã ghi nhận số ca tử vong cao nhất tại nước này từ trước đến nay với thêm 773 bệnh nhân thiệt mạng.
Cơ quan Y tế Quốc gia Anh công bố vào cuối giờ chiều ngày 27 tháng 3 cho thấy.
Nước Anh đã có thêm 181 bệnh nhân thiệt mạng vì dịch bệnh COVID-19 trong vòng 24 giờ qua.
Trung Đông tiếp tục phát hiện thêm nhiều ca nhiễm SARS-CoV-2 ở Iran, Thổ Nhĩ Kỳ và Oman.